Ngày 31 tháng 12, các lực lượng thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất công tác chuẩn bị trận địa pháo hoa.
Để phục vụ cho người dân thành phố đón năm mới 2019.
Đến thời điểm này, tại thành phố Hồ Chí Minh, 3 điểm bắn pháo hoa chào đón năm mới 2020 đã sẵn sàng.
Cụ thể, điểm bắn pháo hoa tầm cao được bố trí tại công viên đường hầm sông Sài Gòn, quận 2.
Và công viên khu dân cư Vinhome Central Park, quận Bình Thạnh.
Điểm bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Theo thống kê đã có tổng cộng 2.300 quả pháo tầm cao, 8.500 quả tầm thấp.
Và 7.700 quả pháo hỏa thuật đã được đưa vào nòng, kết nối nguồn điện đến trung tâm chỉ huy.
Chờ đến giờ khai hỏa để phục vụ người dân thưởng thức xem pháo hoa.
Màn bắn pháo hoa đón chào năm mới kéo dài trong vòng 15 phút.
Bắt đầu từ thời điểm giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Toàn bộ kinh phí bắn pháo hoa được huy động từ nguồn xã hội hóa, không dùng ngân sách.